Từ cuộc điện thoại cầu cứu của cô gái bị khống chế, giam giữ và bị đánh đập.
Lực lượng cảnh sát 113 công an tỉnh Quảng Ngãi đã khẩn trương giải cứu được cô gái.
Và bắt giữ thành công đối tượng thực hiện hành vi.
Chiều ngày 12 tháng 5, cảnh sát 113 thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Quảng Ngãi.
Tiếp nhận cuộc điện thoại của một thiếu nữ khóc lóc cầu cứu.
Theo thiếu nữ này cho biết, bị một đối tượng khống chế 2 ngày và bị đánh đập dã man.
Cuộc điện thoại bị cúp đột ngột gây khó khăn cho việc tìm kiếm nạn nhân. Tác đã chia ra làm nhiều mũi.
Kết hợp với quần chúng nhân dân ở đó là tìm kiếm những ngôi nhà khả nghi xung quanh, và qua quá trình tìm kiếm đó đã phát hiện được tiếng kêu cứu của một cô gái, và tổ công tác đã kịp thời giải cứu cô gái đó trong tình trạng là bị.
ở thôn hai xã nghĩa dõng thành phố quảng ngãi đưa về trụ sở công an xã nghĩa dõng để điều tra làm rõ
Tổ công tác kịp thời giải cứu và bắt giữ đối tượng Nguyễn Thái Cường, 37 tuổi, ở thôn 2, xã Nghĩa Dõng, thành phố Quảng Ngãi.
Đưa về trụ sở công an xã Nghĩa Dõng để điều tra làm rõ.